Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản, hôm nay 31 tháng 5 theo giờ địa phương.
Tại nhà khách quốc gia, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Chủ tịch.
Đoàn Chủ tịch Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Nhật Bản Kazuo Shii.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng và đánh giá cao những thành tiệu.
Mà Đảng Cộng sản Nhật Bản đã đạt được trong thời gian qua.
Nhất là việc triển khai thực hiện thành công nghị quyết của Đại hội Đảng lần thứ 27.
Bày tỏ tin tưởng Đảng Cộng sản Nhật Bản sẽ tiếp tục giành được những thành quả to lớn hơn nữa.
Trong thời gian tới, tiếp tục là một lực lượng chính trị có vai trò quan trọng.
Đóng góp tích cực cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Nhật Bản.
Chủ tịch nước mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, duy trì thường xuyên trao đổi đoàn các cấp.
Củng cố hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống, tin cậy giữa hai đảng.
Qua đó góp phần thúc đẩy tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Làm phong phú hơn quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chủ tịch Đảng Cộng sản Kazuo Shii đánh giá cao vị trí quan trọng của Việt Nam trong ASEAN.
Cũng như việc Việt Nam vừa trở thành thành viên thứ 10 phê chuẩn hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân.
Mong muốn Việt Nam phát huy vai trò tích cực vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Kazuo Shii khẳng định mong muốn tiếp tục hợp tác, giao lưu truyền thống giữa hai đảng.
Thông qua việc tổ chức các chuyến thăm và trao đổi lý luận thường kỳ.
Phối hợp chặt chẽ trong việc tổ chức các hoạt động kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.